Tại đền Tam Giang, phường Bạch Hạc, lễ hội bơi chải truyền thống trên sông Lô đã được tổ chức.
Lễ hội thu hút sự tham gia của 6 đội chải của các xã phường Bạch Hạc 1, Bạch Hạc 2, Dữ Lâu, Sông Lô, Phượng Lâu và Trưng Vương.
Sáu đội thi năm nay được chia thành ba lượt bơi trải, xuất phát từ cuộc thi tài để cổ vũ tinh thần đoàn kết của những đội thủy binh.
Sau này đã trở thành cuộc đua tài của các đội chài để cầu mong mùa màng tươi tốt cho nhân dân dọc hai bên bờ sông Lô.
Lễ hội bơi trải hàng năm nhằm ghi nhớ công đức tổ tiên, thể hiện tinh thần thượng võ, luyện bản lĩnh, tay nghề sông nước.
Tăng cường rèn luyện thể chất và lòng dũng cảm của con người, thúc đẩy phong trào toàn dân tham gia rèn luyện sức khỏe để bảo vệ Tổ quốc.